Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đã tổ chức họp báo thường kỳ 6 tháng đầu năm 2015.
Bên cạnh việc thông báo chung về tình hình phát triển kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm.
Các vấn đề liên quan đến quy hoạch du lịch Sơn Trà và quản lý đất đai, nhà công sản.
Là các nội dung nóng được các cơ quan thông tấn báo chí trung ương và địa phương quan tâm đặt vấn đề với lãnh đạo thành phố.
Trả lời các câu hỏi của cơ quan báo chí về quan điểm của lãnh đạo thành phố.
Về vấn đề quy hoạch phát triển du lịch ở khu bảo tồn thiên nhiên Sơn Trà.
Ông Huỳnh Đức Thơ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cho rằng.
Thành phố luôn cân nhắc phát triển du lịch ở Sơn Trà trên tinh thần hài hòa giữa bảo tồn và phát triển.
Đà Nẵng cần thời gian để lấy ý kiến của các bộ ngành, các doanh nghiệp và người dân.
Trước khi đưa ra ý kiến cuối cùng trình Thủ tướng phê duyệt.
Năm 2012, Thanh tra Chính phủ đã có kết luận về sai phạm của thành phố Đà Nẵng.
Trên lĩnh vực đất đai, bán nhà công sản, không qua đấu giá.
Giá đất bán cho doanh nghiệp thấp hơn giá quy định, gây thất thu ngân sách hơn 3.400 tỷ đồng.
Về vấn đề này, ông Huỳnh Đức Thơ nhận trách nhiệm.
Thành phố đã lúng túng và chậm có phương án thu hồi thất thoát.
Các cá nhân sai phạm chưa được xử lý.
Trong thời gian tới, thành phố sẽ tiếp tục giả soát và báo cáo chính phủ.